Ngày thi đấu chính thức thứ tư của Đại hội Thể thao Toàn quốc chứng kiến nhiều nội dung chung kết với các cuộc so tài kịch tính và hấp dẫn.
Bảng tổng sắp huy chương chứng kiến sự bám đuổi sát nút của đoàn thể thao quân đội và đoàn thể thao Đà Nẵng cho vị trí thứ ba và vị trí thứ tư chung cuộc.
Sáng nay đã diễn ra các nội dung cuối cùng của bộ môn quần vợt.
Mở đầu là trận chung kết đơn nữ giữa hạt giống số 3 Phan Thị Thanh Bình gặp đồng đội Fodo Sila, tay vợt Việt kiều sinh năm 2001.
Mặc dù là trận đấu nội bộ của đoàn Đà Nẵng, nhưng hai tay vợt thi đấu không khoan nhượng và tạo nên những tình huống hấp dẫn.
Chung cuộc, Sila đã giành chiến thắng 2-0 trước Thanh Bình với tỷ số các set lần lượt là 6-3 và 7-5, qua đó đăng quang ngôi vô địch đơn nữ.
Ngay sau đó, trận chung kết đơn nam giữa Lý Hoàng Nam và Trịnh Linh Giang đã diễn ra.
Đã không có bất ngờ xảy ra khi tay vợt được đánh giá cao hơn là Lý Hoàng Nam đã giành chiến thắng 2-0 với tỷ số các set lần lượt là 6-3 và 6-2.
Qua đó giành tấm huy chương vàng thứ ba trong lần đầu tiên tham dự đại hội thể thao toàn quốc.
Chiều cùng ngày đã diễn ra nhiều nội dung chung kết của môn điền kinh là 800 m nam, 800 m nữ, nhảy ba bước nữ, 10.000 m nam, ném đĩa.
Đáng chú ý, vận động viên Khuất Phương Anh của đoàn Hà Nội đã phá kỷ lục đại hội ở nội dung 800m nữ với thành tích 2 phút 5 giây.
Trong một diễn biến khác liên quan tới các hoạt động của đại hội, Liên đoàn bóng rổ Việt Nam thi hành kỷ luật hai vận động viên Lê Văn Đầy và Lê Phước Thắng thuộc đội bóng rổ Cần Thơ. Thời gian thi đấu còn 45 giây.
Do có hành vi đánh trọng tài trong trận đấu giữa Cần Thơ và Bình Thuận.
Theo đó, hai vận động viên này sẽ bị hủy thẻ vận động viên do Liên đoàn bóng rổ cấp, hủy tất cả kết quả phong cấp vận động viên.
Cấm tham gia các hoạt động bóng rổ do Liên đoàn bóng rổ Việt Nam tổ chức hoặc ban hành điều lệ thi đấu bóng rổ với thời hạn 10 năm.
Tính đến thời điểm hiện tại, đoàn Hà Nội vẫn vững vàng ở vị trí số 1 với 63 huy chương vàng, 64 huy chương bạc và 47 huy chương đồng.
Các vị trí tiếp theo thuộc về các đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và quân đội.